từ đó người này khuyến khích việc thắt dây an toàn trên xe dù ngồi ở vị trí nào
Từ đó người này khuyến khích việc thắt dây an toàn trên xe dù ngồi ở vị trí nào.
Theo đó, cao tốc có đường hẹp, một làn đường chạy và một làn đường khẩn cấp.
Làn khẩn cấp cũng hẹp, nếu đỗ xe ở làn này và bật đèn cảnh báo thì vẫn nguy hiểm.
Phần lớn lái xe đỗ dừng nghỉ ở những đoạn đường có làn khẩn cấp phình sâu vào trong để đảm bảo an toàn.
Toàn tuyến phần lớn là vạch liền, có những đoạn vạch đứt và có những đoạn có hai làn đường riêng biệt.
Cánh tài xế cho rằng vượt trên đường này rất khó, nguy hiểm và phải đợi đến đoạn đường đôi.
Nếu vượt đoạn vách đứt phải canh xe đối diện khoảng cách cho chuẩn, tính toán tốc độ xe mình chính xác, quyết đoán để vượt.
Đường lên xuống đồi dốc rất nhiều, cua tay áo cũng có.
Nếu không giữ làn tốt, cua rất dễ đâm vào xe bên làn ngược lại.
Toàn tuyến gần như không có đèn cao áp chiếu sáng hai bên.
Chạy ban ngày tầm nhìn tốt còn nguy hiểm.
Nếu chạy ban đêm, khi vượt xe, chỉ cần có tính toán sai các yếu tố trên sẽ dẫn đến tình huống đối đầu trực diện xe đi ngược chiều.
Và khả năng tai nạn cực cao, thậm chí xe văng ra khỏi đường lao xuống ruộng hoặc vực sâu hai bên.
Một tài khoản khác cho rằng tuyến đường chỉ nên đi ban ngày, không đi vào buổi tối.
Sóng điện thoại chỗ có chỗ không.
Xe bóng đèn halogen nguyên bản chắc khóc vì xe đi ngược chiều mất.
Tài khoản này cho rằng tai nạn ở tuyến đường này chủ yếu là do tài xế buồn ngủ, tuy nhiên không nên đi buổi tối vì quá nguy hiểm.
Đoạn Cam Lộ La Sơn chỉ mới chạy.
30 km đầu Huế, nhưng cảm nhận là vạch liền cấm vượt của tuyến này kẻ rất dài và ít chỗ vượt.
Chiều rộng đường hạn chế, làn đường khẩn cấp nhỏ, lại rất nhiều xe đầu kéo đi nguy hiểm hơn đoạn Huế Đà Nẵng.
La Sơn, Hỏa Liên rất nhiều.
Đường cao tốc Cam Lộ La Sơn đi qua địa phận hai tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Tuyến đường có chiều dài 98,35 km, điểm đầu giao với quốc lộ 9 tại xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, Quảng Trị.
Điểm cuối là nút giao La Sơn.
Kết nối với đường cao tốc La Sơn Túy Loan.
những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.